Trước những sai phạm trong quản lý đất đai đô thị tại nhiều địa phương.
Đại biểu Quốc hội và cử tri đề nghị các bộ ngành địa phương khẩn trương ra soát tổng thể.
Tình hình sử dụng đất đai trong cả nước, kịp thời khắc phục vi phạm trong lĩnh vực đất đai.
Quản lý đô thị trên cơ sở làm rõ trách nhiệm của cá nhân, tổ chức.
Phải xem xét lại, đánh giá lại cái hội đồng thẩm định giá đất ở các địa phương.
Cho nó sát với cả cái yếu tố thị trường.
Chứ nếu không thì mình định giá như vậy rồi đưa ra đấu giá như vậy.
Thì nó tạo dư luận người ta sẽ hiểu sai đi.
Và nó không sát với thực tế làm thất thoát ngân sách.
Chỉ có phải là minh bạch, rõ ràng thì những cái vấn đề lợi ích nhóm.
Những cái vấn đề về tiêu cực ở trong cái sử dụng đất đai.
Những cái vấn đề về giải quyết.
Những cái hậu quả về sau, tôi lấy ví dụ như cắt ngọn các công trình.
Bản chất là giải quyết hậu quả thôi.
Thì nếu như mình minh bạch được, người dân biết được.
Thì tôi tin sẽ hạn chế đến mức thấp nhất những cái vấn đề đó.
Những cái dự án mà giao cho các doanh nghiệp phải công khai minh bạch.
Qua đấu giá và đặc biệt là phải chú ý đến cái năng lực của doanh nghiệp.
Không để đi sân sau hoặc là quen biết gì đó.
Giao đất rồi người ta chờ giá lên.
Và người ta đầu cơ những cái đó.
Hoặc là người ta xây những cái chung cư mà chưa có đầy đủ giấy tờ mặt pháp lý.
Rồi người ta thế chấp cho ngân hàng.
Gây cái bức xúc cho những người dân mua những căn hộ chung cư như là thời gian qua ở tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cử tri quan tâm tức là Quốc hội đặt ra là phải giải quyết những cái ý kiến bức xúc của nhân dân.
Người ta sợ rằng không làm rõ trách nhiệm này đó.
Thì sau này đó thì những cái sai sót.
Về tái định cư hay giờ bán đất rẻ nó trở lại.
Thì ta.